Và còn tại Đà Nẵng, sáng nay ngày 29 tháng 6, theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nhận được thông báo từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ngãi về việc 5 người Quảng Ngãi.
Ra cảng cá Thọ Quang thu mua cá có kết quả xét nghiệm dương tính lần một với sars cov hai.
Thành phố đã phong tỏa cảng cá này để truy vết và lấy mẫu xét nghiệm.
Theo đó, từ tối ngày 28 tháng 6 đến rạng sáng ngày 29 tháng 6, các cơ quan chức năng thành phố Đà Nẵng.
Đã lấy mẫu xét nghiệm cho những người làm ở cảng cá Thọ Quang và người dân phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Trong quá trình xét nghiệm, cơ quan chức năng yêu cầu tất cả mọi người ở lại cảng cá.
Chờ đến khi có kết quả chính thức.
Đến 7 giờ 20 phút ngày 29 tháng 6 đã có 45 mẫu lẻ và 665 trên 995 mẫu chùm có kết quả âm tính.
Hiện còn 330 mẫu chùm chưa có kết quả.